Hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã họp khẩn với các sở ngành địa phương, đơn vị liên quan về công tác phòng chống dịch Hải Phòng.
Có yếu tố nguy cơ cao do người thân của bệnh nhân nhiễm covid mười chín thứ 17 đang sinh sống tại xã Phù Ninh, huyện Thủy Nguyên.
Và có khoảng 20 người du khách nước ngoài hiện đang ở Hải Phòng đi cùng chuyến bay VN 0054 với bệnh nhân.
Do vậy, lãnh đạo thành phố Hải Phòng thống nhất đưa những người tiếp xúc với bố của nữ bệnh nhân cùng lái xe, người dân và du khách đi cùng chuyến bay VN 005.
Trên địa bàn thành phố. Những người trên du thuyền thăm vịnh Lan Hạ có du khách đi trên chuyến bay VN 0054 vào cách ly tập trung.
Tại cơ sở 2 của Bệnh viện Hữu nghị Việt Điệp.
Bên cạnh đó, thì lãnh đạo thành phố thống nhất xem xét khoanh vùng cách ly toàn bộ thôn Phù Lưu, xã Phù Ninh, huyện Thủy Nguyên.
Và khu dân cư Tân Lập, phường Tân Thành, quận Dương Kinh. Khi cách ly khoanh vùng, thành phố sẽ áp dụng mức chi cho một người dân.
Trong khu cách ly tại hai địa phương này là 60.000 đồng một người một ngày. Địa phương bố trí cung cấp nhu yếu phẩm giúp đỡ cho người dân.
Trong vùng cách ly, đồng thời lãnh đạo thành phố nhất trí với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo tiếp tục cho học sinh các cấp.
Từ mầm non cho đến trung học phổ thông nghỉ học đến hết ngày 15 tháng 3.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, công an các đơn vị địa phương khu vực phía Nam đã họp về công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an chủ trì buổi làm việc.
Đến dự có ông Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế, Phó trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống bệnh dịch COVID-19.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Sở Y tế Tp hcm đã báo cáo tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Về thực hiện kế hoạch của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm triển khai đến tất cả các địa phương, các ban ngành đoàn thể, cơ quan chức năng.
Tập trung tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh.
Tính đến thời điểm hiện tại, tp hcm có 3 trường hợp xác định mắc Covid 19 và cả ba trường hợp đều đã khỏi bệnh.
Số người nghi ngờ mắc bệnh là 74, tất cả đều có kết quả xét nghiệm âm tính.
Hiện có 340 trường hợp đang được cách ly tại khu cách ly tập trung của thành phố.
Ngành y tế thành phố tiếp tục áp dụng các biện pháp kiểm dịch y tế, cách ly y tế cho người nhập cảnh từ các quốc gia.
Đang có dịch bệnh theo chỉ đạo hiện hành của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Khai báo y tế điện tử đối với tất cả khách nhập cảnh tại các cửa khẩu.
Xác định công tác phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona covid mười chín.
Là nhiệm vụ chính trị quan trọng cấp bách phải tập trung triển khai thực hiện với phương châm chống dịch như chống giặc.
Bộ Công an đã khẩn trương kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Ban hành các văn bản chỉ đạo công an các đơn vị địa phương về tăng cường công tác phòng chống dịch.
Bộ Công an cũng đã hết sức là chủ động và cũng triển khai đến tận cơ sở cho cái yêu cầu công tác này. Và như vậy nó trở thành một cái lực lượng nòng cốt xung kích trong cái lĩnh vực này cùng với lực lượng y tế để chúng ta thực hiện.

Đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh vấn đề đáng quan tâm hiện nay ở các tuyến biên giới.
Cần tập trung công tác phòng chống dịch như tỉnh Long An, Tây Ninh, An Giang.
Vì người dân Campuchia thường xuyên qua lại tuyến biên giới để mua bán.
Không chỉ bằng đường chính ngạch mà còn bằng những đường mòn lối mở.
Nên việc kiểm soát dịch bệnh gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt là tình trạng buôn lậu thiết bị, khẩu trang y tế qua biên giới.
Do đó, các cơ quan chức năng tại những địa phương có tuyến biên giới.
Phải thường xuyên tăng cường công tác phòng ngừa dịch bệnh, kiểm tra xử lý những trường hợp vi phạm.
Bên cạnh đó, các trại giam đóng tại các địa phương tập trung chú trọng đến công tác phòng chống dịch.
Có những phương án kế hoạch cụ thể để phòng ngừa những tình huống có thể xảy ra.
Vừa đảm bảo an toàn về sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ công tác tại trại giam và các phạm nhân.
Ông Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế, Phó trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 nêu rõ.
Dịch Covid-19 đã xuất hiện tại nhiều nước trên thế giới.
Tất cả lực lượng trên cả nước hoàn toàn chủ động, chuẩn bị tâm thế mới để đối phó với những tình huống có thể xảy ra.
Các bệnh viện của Bộ Công an đã phối hợp với ngành y tế thực hiện các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh một cách hiệu quả.
Trong thời gian tới, chúng tôi cũng rất mong muốn là đề nghị là bây giờ thì chúng ta đã bắt đầu triển khai cái khai báo y tế điện tử.
Cho tất cả các công dân các nước và Việt Nam khi mà nhập cảnh vào Việt Nam.
Cho nên đây là một cái nội dung rất lớn để giúp chúng ta có thể kiểm soát được một phần nào những cái nguy cơ dịch bệnh.
Đặc biệt là lực lượng công an xuất nhập cảnh, các đồng chí cũng phối hợp một cách tích cực hơn nữa.
Đối với cả lực lượng kiểm dịch biên giới và lực lượng bộ đội biên phòng để chúng ta làm sao có thể kiểm tra phòng chống tại các chốt chặn.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao quyết tâm của Thành phố Hồ Chí Minh đặt công tác phòng chống dịch với tâm thế rất cao.
Với sự phối hợp đồng bộ giữa các ngành, trong đó các đơn vị công an thành phố đã chủ động triển khai phối hợp với các ngành.
Thực hiện kế hoạch chung của chính phủ, của địa phương, tạo được niềm tin của xã hội với lực lượng công an.
Thứ trưởng nhấn mạnh, hiện nay tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, do đó các đơn vị cần ra soát lại các việc phải làm.
Đặc biệt là tăng cường phòng ngừa dịch bệnh, trang bị những thiết bị cần thiết cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Các bệnh viện và hệ thống y tế trong lực lượng công an ra soát lại và chuẩn bị sẵn sàng đáp ứng phòng chống dịch bệnh.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Đến hoạt động kinh doanh.
Tại hầu hết các tỉnh thành trên cả nước, trong đó thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Cửa hàng này nằm ở mặt tiền đường Lê Thánh Tôn, quận 1, là một trong các vị trí vàng của thành phố Hồ Chí Minh về hoạt động buôn bán.
Dù liên tục sáng đèn và rất kỳ công trang trí nhằm thu hút du khách trong và ngoài nước vào tham quan mua sắm.
Thế nhưng suốt 2 tháng qua, hoạt động kinh doanh tại đây lại rất ảm đạm.
Cửa hàng của tụi em thì bình thường thì doanh thu cũng tầm đến 200 hoặc 300, nhưng mà khi mà.
Mùa dịch đến thì sau khi mà Tết vào thì một cái tình hình kinh doanh của tụi em thì giảm sút rất là nhiều.
Khoảng từ 80 đến 90%, tại vì thường thường thì khoảng ta bán bên em là thấp nhất thì cũng khoảng tầm 100 hoặc là 150.
Nhưng mà tháng vừa rồi là mùa dịch rất là nhiều nên là bên em chỉ có khoảng hai mươi mấy triệu một tháng thôi.
Cửa hàng mắt kính ngoại nhập của ông Nguyễn Đình Cường ra đời từ những năm 1965.
Đến nay cửa hàng này được nhiều người biết đến là một địa chỉ uy tín.
Nhưng từ khi dịch viêm phổi cấp đến nay, doanh thu cũng đã giảm mạnh tới khoảng 50%.
Ông Cường cho biết nếu mặt bằng kinh doanh không phải của gia đình.
Thì có lẽ ông đã phải đóng cửa ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua.
Riêng bản thân của cái cửa hàng tôi thì cái doanh số nó giảm đến 50%.
Còn cái phố Lê Thánh Tôn này á thì giảm đi khoảng 7 tới 80.
Thì cái lượng khách ở đây đa số là lượng khách nước ngoài.
Mà hiện tại bây giờ thì hầu như vắng bóng hết rồi, không có nữa.
Ngày xưa trước Tết thì còn nhiều mà sau Tết ít.
Nhưng mà từ ngày bùng phát đến giờ thì hầu như giảm hết.
Tại vì cái con đường Lê Thánh Tôn là con đường trọng điểm mà về vấn đề giấc chiều tối đó.
Khách du lịch đi rất là đông.
Sau này là vắng, vắng lắm.
Những ngày gần đây, tình trạng treo băng rôn quảng cáo cho thuê mặt bằng.
Do buôn bán ế ẩm.
Doanh thu không đủ chi trả tiền thuê mặt bằng.
Nhiều chủ cửa hàng đã phải đóng cửa để giảm bớt thiệt hại.
Người cho thuê cũng không tránh khỏi thất thu.
Đơn vị cho thuê này cho biết nếu họ bị trả lại mặt bằng.
Thì chỉ 5 đến 7 ngày là đã có người khác thuê lại.
Nhưng khi dịch cúm Covid xảy ra hơn 3 tháng nay thì vẫn chưa cho thuê được.
Thiệt hại lên tới cả trăm triệu đồng mỗi tháng.
Nếu dịch cúm còn kéo dài thì thiệt hại sẽ ngày càng tăng cao.
Chính là nỗi lo lớn nhất của họ.
Dịch Covid-19 đã khiến nhiều đơn vị kinh doanh tại các trung tâm thương mại gặp khó.
Vì lượng khách giảm mạnh.
Để hỗ trợ và giữ chân khách hàng trong bối cảnh khó khăn này.
Nhiều tập đoàn doanh nghiệp đã quyết định giảm giá thuê mặt bằng.
Đây là khung cảnh tại trung tâm thương mại Moonlight Plaza tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trầm lắng, vắng vẻ, thỉnh thoảng có vài ba khách ra vào.
Còn lại chủ yếu là nhân viên.
Từ cửa hàng ăn cho tới rạp.
Chiếu phim dù đã thực hiện nhiều chương trình khuyến mãi.
Thậm chí ra cả bên ngoài phát tờ rơi để thu hút khách hàng.
Nhưng tình hình cũng không khả quan hơn.

Tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình, Nga và Syria thảo luận về lệnh ngừng bắn tại Idlib. Nở rộ dịch vụ trông trẻ tại nhà mùa dịch Covid-19. Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Vào ngày hôm qua tại Công an tỉnh Bắc Ninh, Bộ Công an tổ chức hội nghị triển khai thỏa thuận hợp tác.
Nâng cao năng lực trình độ tiếng Anh và công nghệ thông tin cho cán bộ công an.
Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tham dự hội nghị còn có đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Các học viện, trường Công an Nhân dân, Công an 15 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Và đại diện của Viện Khảo thí Giáo dục Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Tại hội nghị, các đại biểu đã trao đổi, thảo luận về thực trạng.
Nhu cầu đào tạo bồi dưỡng nâng cao năng lực, trình độ tin học tiếng Anh đối với cán bộ công an.
Qua đó đáp ứng yêu cầu công tác và việc triển khai các nội dung hợp tác giữa Bộ Công an.
Với Viện Khảo thí Giáo dục Hoa Kỳ theo kế hoạch của Bộ Công an.
Theo đó, trong thời gian tới, Cục Đào tạo Bộ Công an sẽ chủ trì phối hợp với Công an.
Các đơn vị địa phương, các cơ sở đào tạo thuộc Bộ Công an khảo sát, đánh giá thực trạng.
Xác định mục tiêu, yêu cầu về năng lực, trình độ ngoại ngữ, công nghệ thông tin của cán bộ, giáo viên, học viên.
Trên cơ sở đó, đề xuất phương án triển khai các nội dung hợp tác theo từng năm.
Tổ chức sơ kết, tổng kết kết quả hợp tác hàng năm và giai đoạn 5 năm.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh.
Trong thực tiễn công tác, việc nâng cao trình độ ngoại ngữ và tin học là vô cùng cần thiết.
Trong thời gian tới, cần căn cứ vào nhu cầu thực tiễn của từng lực lượng, đơn vị, địa phương.
Để tổ chức đào tạo, bồi dưỡng, chuẩn hóa nội dung đào tạo, mời các chuyên gia giảng dạy.
Thay đổi phương pháp giảng dạy phù hợp với thực tiễn để đạt hiệu quả đào tạo cao nhất.
Từ đó nâng cao năng lực, trình độ ngoại ngữ, công nghệ thông tin cho cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Góp phần phục vụ yêu cầu công tác và chuẩn hóa chức danh cán bộ theo quy định.
Ngày hôm nay, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác thuộc các đơn vị trực thuộc Bộ.
Đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Lào Cai.
Tại buổi làm việc, Đại tá Lưu Hồng Quảng, Giám đốc Công an tỉnh đã báo cáo với đoàn về kết quả nhiệm vụ công tác công an.
Năm 2019 và những tháng đầu năm 2020.
Năm 2019, tình hình an ninh chính trị được đảm bảo.
Trật tự an toàn xã.
Hội được giữ vững.
Những tháng đầu năm 2020, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Công an tỉnh đã chủ động làm tốt công tác nắm, đánh giá, dự báo tình hình và tham mưu cho Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo giải quyết nhiều vấn đề cơ bản chiến lược, kịp thời, có hiệu quả trên các lĩnh vực an ninh biên giới.
An ninh vùng dân tộc tôn giáo, phát hiện, đấu tranh ngăn chặn kịp thời các hoạt động tuyên truyền, kích động.
Chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc của các thế lực thù địch, chủ động phòng ngừa, đấu tranh, kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm.
Như lừa đảo qua mạng, mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, đặc biệt là công tác tuyên truyền cao điểm phòng chống dịch COVID-19.
Và đấu tranh với các loại tội phạm này trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Phát biểu tại buổi làm việc, Trung tướng Lương Tam Quang biểu dương ghi nhận những kết quả, thành tích của lực lượng công an tỉnh Lào Cai.
Đạt được trong năm 2019 và những tháng đầu năm 2020, đồng thời chỉ đạo thời gian tới Công an tỉnh Lào Cai cần làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đặc biệt là bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thống nhất, đoàn kết nội bộ, chủ động phát hiện, đấu tranh với các loại tội phạm, thực hiện tốt công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế.
Nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo giữ vững và ổn định tình hình an ninh trật tự, góp phần vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Thưa quý vị, từ ngày mùng 2 đến hết ngày mùng 8 tháng 3, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Phát động tuần lễ phụ nữ cả nước mặc áo dài. Để hưởng ứng hoạt động này thì tại một số địa phương, các nữ cán bộ công chức viên chức thực hiện mặc áo dài các ngày trong tuần.
Riêng với cán bộ hội viên trong Công an Nhân dân, toàn thể chị em đã đồng loạt mặc áo dài vào ngày 6 tháng 3.
Đây là hoạt động trong khuôn khổ sự kiện Áo dài Di sản văn hóa Việt Nam nhân kỷ niệm 90 năm thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, 110 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Diện trên mình trang phục áo dài với đủ màu sắc, những nữ cán bộ giảng viên Học viện Chính trị Công an Nhân dân hôm nay trông thật khác.
Không khoác trên mình bộ sắc phục công an nhân dân như thường ngày, hôm nay họ chọn cho mình bộ áo dài thật.
Đối với phụ nữ công an nhân dân, thường ngày trong cái công việc hàng ngày chúng tôi thường phải mặc quân phục.
Chính vì vậy mà rất hiếm khi chúng tôi được mặc cái bộ áo dài truyền thống của dân tộc.
Chính vì vậy mà trong cái dịp lễ phụ nữ Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phát động cái tuần lễ mặc áo dài.
Thì Hội Phụ nữ Công an Nhân dân, trong đó có Học viện Chính trị Công an Nhân dân chúng tôi cũng hưởng ứng rất là nhiệt tình cái phong trào này.
Và tất cả hội viên Hội Phụ nữ của Học viện Chính trị Công an Nhân dân đều rất là nhiệt tình, háo hức tham gia.
Với ý nghĩa cao đẹp ấy, các hoạt động tuyên truyền quảng bá tôn vinh vẻ đẹp áo dài.
Được đông đảo hội viên phụ nữ trong các cấp tri hội của Hội Phụ nữ Bộ Công an hưởng ứng tham gia.
Căn cứ vào tình hình thực tế mỗi địa phương, cơ quan, đơn vị.
Nhiều hoạt động đã được tổ chức.
Thông qua các hoạt động này nhằm khẳng định và tôn vinh giá trị của áo dài trong đời sống xã hội.
Khởi dậy niềm tự hào, trách nhiệm giữ gìn và phát huy di sản văn hóa Việt Nam.
Trong mỗi cán bộ, hội viên phụ nữ và người dân.
Hướng tới đề xuất công nhận áo dài là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Tinh thần là các chị em rất là phấn khởi, chuẩn bị áo dài là lượt rồi là rất là vui khi đến cơ quan.
Bởi vì thường ngày đối với những người phụ nữ mà khối nghệ thuật như chúng tôi thì có thể mặc áo dài biểu diễn rất là nhiều.
Nhưng với khối tham mưu thì các chị là mặc quân phục, đấy là cái quy định của ngành.
Nhưng mà được mặc áo dài cũng là cảm thấy là một cái tà áo dài là mình rất là nữ tính, rất là dịu dàng và khiêm nhường.
Tôi cũng rất mong muốn rằng là qua những hoạt động đó thì để khơi gợi niềm tin và phát huy cái niềm tin tưởng.
Rằng là sẽ bảo vệ cái chủ quyền của áo dài Việt Nam và mong rằng áo dài Việt Nam sẽ nhanh chóng được công nhận.
Là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Có thể người ta sẽ nghĩ phụ nữ công an nhân dân thường khô cứng bởi môi trường đào tạo làm việc.
Thế nhưng ở đây, người phụ nữ công an nhân dân đằng sau tà áo dài là sự mềm mại, uyển chuyển thướt tha.
Với tinh thần đầy tươi trẻ, hứng khởi.
Họ đã cùng nhau góp phần tạo nên những giá trị bền vững của di sản văn hóa đặc trưng Việt Nam.
Giữ gìn và lan tỏa tình yêu với trang phục áo dài và đem đến giá trị của áo dài trong cuộc sống hiện đại.